Trong giai đoạn từ năm 2009 đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã xây mới, sửa chữa, chống dột gần 9.000 căn nhà cho hộ nghèo trên địa bàn thành phố.
Kinh phí thực hiện chủ yếu là sử dụng nguồn vốn vận động thông qua quỹ vì người nghèo.
Ngoài ra, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã huy động nhiều nguồn vốn khác để chăm lo cho người nghèo như quỹ đền ơn đáp nghĩa.
Quỹ quay vòng vốn thuộc tiểu dự án nâng cấp đô thị thành phố, cho vay nâng cấp sửa chữa nhà.
Trong giai đoạn này, thành phố Hồ Chí Minh đã xây dựng hơn 6.400 căn nhà tình thương, hơn 600 căn nhà tình nghĩa.
Đồng thời hỗ trợ sửa chữa chống rột cho gần 5.560 căn nhà.
Trong giai đoạn năm 2016 đến năm 2020, chương trình giảm nghèo bền vững của thành phố Hồ Chí Minh áp dụng theo chuẩn nghèo đa chiều.
Chiều thu nhập và 5 chiều thiếu hụt các dịch vụ xã hội cơ bản.